Giá vàng thế giới được dự báo tăng lên vùng 2.000 đô la Mỹ trên ounce vào tuần này.
Mở ra cơ hội cho vàng miếng trong nước lần đầu tiên trong lịch sử tăng lên mức 70 triệu đồng trên lượng.
Theo Zing News, cả thị trường vàng trong nước và thế giới đã khép lại tuần giao dịch đầu tiên của tháng 3.
Với xu hướng tăng rất mạnh, trong khi giá vàng thế giới tăng gần 84 đô la Mỹ, tương đương với 4,4% trong tuần.
Đóng cửa ở 1.972,9 đô la Mỹ trên ounce.
Giá vàng miếng do công ty SGC đưa ra cũng tăng tới 3,55 triệu đồng.
Đóng cửa ở mức 68 và 69,3 triệu đồng trên lượng mua vào và bán ra.
Hiện tại, giá vàng miếng trong nước bán ra tại hầu hết các doanh nghiệp như vàng Phú Nhuận, Doji.
Bảo Tín Minh Châu, Phú Quý, My Hồng đều phổ biến trên 69 triệu đồng trên lượng, cao nhất từ trước đến nay.
Chỉ trong một tuần đầu tháng 3, giá vàng miếng trong nước cũng đã tăng dòng 5,4.
Cao hơn mức tăng của vàng thế giới.
Với việc dễ dàng vượt mốc 69 triệu đồng trên lượng trong phiên cuối tuần mùng 5 tháng 3 vừa qua.
Giá vàng miếng trong nước đang đứng trước cơ hội vượt mốc 70 triệu đồng trong tuần này.
Khi giá vàng thế giới dự báo tăng lên vùng 2.000 đô la Mỹ trên ounce.
Cụ thể, hầu hết các chuyên gia phân tích đều cho rằng giá vàng thế giới sẽ tăng lên vùng 2.000 đô la.
Trong tuần này, ngày bảy đến ngày 11 tháng 3.
Ông Solak, giám đốc quản trị rủi ro của Wells Trading cho biết, trong môi trường nhiều rủi ro như hiện nay,
Nếu vàng không thể tăng lên mức 2.000 đô la Mỹ trên ounce.
Thì ông cũng không biết điều gì sẽ xảy ra với thị trường tài chính.
Theo đó, việc lạm phát tăng cao trên toàn cầu, căng thẳng địa chính trị Nga và Ukraine.
Càng làm trầm trọng thêm áp lực lạm phát khi giá dầu thô tăng kỷ lục.
Ông Lars dự báo đợt tăng giá này của vàng có thể cao hơn 10% so với giá đóng cửa của năm 2021.
Tương đương với mức 2.010 đô la Mỹ trên ounce.
Tương tự, ông Darren Nelson, chủ tịch của Darren Nelson Analytics nói rằng.
Với diễn biến hiện tại của thị trường thế giới, giá vàng chỉ có thể đi lên.
Thời điểm này, không quan trọng các nguyên tắc cơ bản hay kỹ thuật.
Đây là thời điểm các nhà đầu tư và chuyên gia nên ém mọi kiến thức về thị trường ra ngoài cửa sổ.
Ông Newsom nhấn mạnh.
Ông Adrian Day, chủ tịch của Adrian Day Asset Management.
Cũng nêu quan điểm lạc quan về giá vàng thời gian tới.
Bất chấp Cục Dự trữ Liên bang Mỹ FED sẽ tăng lãi suất trong chưa đầy 2 tuần nữa.
Ông cho rằng chừng nào cuộc chiến tại Ukraine còn diễn ra.
Giá vàng sẽ còn tăng mạnh.
Cuộc khảo sát giá vàng của Kitco thực hiện với 14 chuyên gia phân tích phố Wall ghi nhận.
Toàn bộ 14 người đều dự báo giá vàng tăng trong tuần này.
Đây là lần đầu tiên trong vòng 3 năm gần nhất.
Triển vọng tăng giá của vàng nhận được sự đồng thuận từ các chuyên gia phân tích.
Mốc giá tuần tới của kim loại quý được các chuyên gia phân tích hướng tới đều là 2.000 đô la Mỹ trên ounce.
Tương đương tăng tối thiểu 1,4% từ giá hiện tại.
Với các nhà đầu tư cá nhân, tâm lý tăng giá cũng áp đảo tới 714 trên một.
1.013 người dự báo giá vàng tăng trong tuần này, tương đương với 71.
Ngược lại, chỉ 166 người 16% dự báo giá vàng thấp hơn và 113 người 13% đưa quan điểm trung lập.
Tại thị trường trong nước, ông Trần Thanh Hải.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty vàng SGC Phú Thọ cũng cho biết.
Từ đầu năm đến nay, giá vàng miếng đã duy trì chênh lệch so với vàng thế giới hơn chục triệu đồng.
Đây là mức tranh lệch rất cao trong lịch sử.
Ông Hải cho rằng với diễn biến thị trường hiện nay, nếu giá vàng thế giới tiếp tục tăng cao.
Giá vàng trong nước sẽ còn vượt các mốc giá cao hơn, trước đó là 67 triệu đồng trên lượng.
Và sau đó sẽ là 70 triệu đồng trên lượng.
Trong ngắn hạn, vị chuyên gia nhận định vàng thế giới sẽ phụ thuộc vào hành động của Mỹ.
và các phương Tây trong sự kiện Nga và Ukraine.
Ông cũng ngoại trừ khả năng giá kim loại thế giới sẽ phá đỉnh 2.063 đô la Mỹ trên ounce.
Ghi nhận hồi tháng 8 năm 2020 trong đợt tăng giá này.
Khi đó, giá vàng trong nước cũng sẽ dễ dàng vượt mốc 70 triệu đồng trên lượng.
Ngoài giá vàng thì giá xăng dầu trong tuần qua.
Cũng ghi nhận tăng lên không ngừng nghỉ.
Theo Petrotime, ngay phiên giao dịch đầu tuần ngày 28 tháng 2.
Lo ngại nguồn cung năng lượng, trong đó có dầu thô và khí đốt tự nhiên bị gián đoạn.
Thắt chặt hơn nữa đã đẩy giá dầu tăng mạnh khi Mỹ và các nước đồng minh.
Tiếp tục có các biện pháp trừng phạt mới nhắm vào Nga.
Cũng như viện trợ y tế, tài chính, đặc biệt là vũ khí để Ukraine chống lại các đợt tấn công của Nga.
Không chỉ chính phủ các nước, nhiều tổ chức, công ty năng lượng đã đưa ra các tuyên bố.
Chấm dứt các mối liên kết với các công ty hoạt động trong lĩnh vực năng lượng của Nga.
Việc vận chuyển khí đốt của Nga qua Ukraine với công suất ước tính hiện nay khoảng 100 triệu mét khối trên ngày.
Cũng được cho sẽ khó duy trì được lâu nếu như các cuộc xung đột không sớm được chấm dứt.
Ghi nhận vào đầu giờ sáng ngày 28 tháng 2 năm 2022, theo giờ Việt Nam.
Trên sàn New York Mercantile Exchange, giá dầu thô ngọt nhẹ WTI giao tháng 4 năm 2022.
Đứng ở mức 96,1 đô la Mỹ trên thùng, trong khi giá dầu Brent giao tháng 4 năm 2022.
Đứng ở mức 101,79 đô la Mỹ trên thùng.
Đà tăng giá của dầu thô tiếp tục gia tăng trong những phiên giao dịch sau đó.
Khi những lo ngại các lệnh trừng phạt của Mỹ và các nước đồng minh phương Tây.
Có thể làm gián đoạn nguồn cung dầu từ Nga.
Giới phân tích cho rằng những lệnh trừng phạt này có thể không nhằm trực tiếp vào lĩnh vực năng lượng.
Nhưng về lâu dài, nó có thể gây ra tình trạng gián đoạn, đứt gãy nguồn cung.
Bởi các vấn đề phát sinh trong quá trình vận chuyển, thanh toán các hợp đồng.
Các chuỗi cung ứng, xuất khẩu của Nga đang đứng trước nguy cơ bị gián đoạn, đứt gãy.
Từ dầu đến ngũ cốc khi nhiều ngân hàng của nước này bị loại khỏi hệ thống SWIFT.
Hãng vận tải biển lớn nhất thế giới AP Moller Maersk AS đã ngừng vận chuyển container đến và đi từ Nga.
Trong khi Anh đã cấm tất cả các tàu có bất kỳ kết nối nào của Nga vào các cảng của mình.
Tình trạng thiếu hụt nguồn cung hàng hóa mà Nga là nhà sản xuất lớn.
Theo Goldman Sachs, có thể đẩy giá các mặt hàng này tăng cao.
Trong khi đó, ngân hàng này đã nâng mức dự báo giá dầu Brent từ mức 95 đô la Mỹ trên thùng.
lên 115 đô la Mỹ trên thùng trong vòng một tháng tới.
Thậm chí, tình hình có thể nghiêm trọng hơn nếu như Nga quyết định đóng cửa toàn bộ các mặt hàng xuất khẩu sang châu Âu.
Khi mà theo chuyên gia phân tích của ngân hàng ở Đức, Nga hoàn toàn có thể đáp trả các biện pháp trừng phạt.
Của phương Tây bằng cách giảm hoặc ngừng hoàn toàn hoạt động xuất khẩu sang châu Âu.
Trong bối cảnh nguồn cung dầu thắt chặt, quyết định giữ nguyên mức tăng sản lượng 400.000 thùng trên ngày mỗi tháng của OPEC Plus.
Được xem ngòi nổ đẩy giá dầu tiếp tục tăng cao.
Giá dầu tăng mạnh còn bởi giá khí đốt ở châu Âu liên tiếp tăng mạnh và đạt mức cao nhất mọi thời đại trong phiên ngày 4 tháng 3.
Theo dữ liệu từ sàn giao dịch ICE của London, giá khí đốt kỳ hạn tháng 4 tại trung tâm TTF ở Hà Lan.
Đã tăng lên 2.392 đô la Mỹ trên 1.000 mét khối, vượt qua kỷ lục 2.280 đô la Mỹ được thiết lập vào ngày trước đó.
Tình trạng khan hiếm nguồn cung trên thị trường dầu thô được dự báo sẽ còn lớn hơn nếu như cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine không chấm dứt.
Và các lệnh trừng phạt của Mỹ và phương Tây tiếp tục được áp đặt với Nga.
Là nước có sản lượng khai thác lớn, nhưng công suất lọc dầu ở Nga lại rất khiêm tốn.
Chính vì vậy, Nga vẫn luôn được biết đến là nước xuất khẩu hàng đầu thế giới.
Chính điều này đã duy trì đà tăng mạnh trong suốt tuần giao dịch từ ngày 28 tháng 2.
Bất chấp đồng đô la Mỹ mạnh hơn và vòng đàm phán hạt nhân Iran có tín hiệu tích cực mở cửa ra cơ hội cho khoảng 1 triệu thùng trên ngày dầu Iran trở lại thị trường.
Ở diễn biến mới nhất, chính quyền của Tổng thống Joe Biden đang đứng trước áp lực phải cắt giảm nhập khẩu dầu của Nga.
Giới phân tích lo ngại nếu điều này được thực hiện, nó sẽ tạo ra hiệu ứng domino khi nhiều nước sẽ nối gót Mỹ và áp dụng các biện pháp cắt giảm nhập khẩu dầu từ Nga.
Trước đó, Canada đã tuyên bố cấm nhập khẩu dầu của Nga.
Ngoài ra, nhiều nhà máy lọc dầu trên thế giới đã loại bỏ dầu euro.
Giá cước vận tải từ Nga cũng tăng vọt, trong khi các công ty bảo hiểm từ chối cung cấp dịch vụ đối với tàu chở dầu.
Chủ tàu chở dầu về cơ bản cũng không muốn đưa tàu đến Nga để chở dầu thô.
Những khó khăn trong khâu vận chuyển và thanh toán các hợp đồng dầu của Nga khi các nhà giao dịch cần ngại lựa chọn tìm kiếm các nguồn cung dầu khác.
Thông tin các nước thành viên Cơ quan Năng lượng Quốc tế IEA, bao gồm Mỹ và Nhật Bản, đồng ý giải phóng 60 triệu thùng dầu thô từ kho dự trữ dầu chiến lược của họ.
Được xem là con dao hai lưỡi, cho thấy áp lực thiếu hụt nguồn cung dầu trên thị trường dầu thô ngày một lớn.
Và vì vậy, nó cũng không đủ kiềm chế đà tăng của giá dầu.
Dầu Nga đang ế và gần như không có giao dịch.
Điều này có nghĩa thị trường dầu thô vốn đang bị thắt chặt nguồn.
Thì nay sẽ phải tìm kiếm nguồn cung khác thay thế hoặc tình trạng thiếu hụt sẽ nghiêm trọng hơn.
Các dữ liệu thống kê cho thấy Nga từng xuất khẩu 4 đến 5 triệu thùng trên ngày và là nước xuất khẩu dầu thô lớn thứ hai thế giới sau Saudi Arabia.
Với tất cả những yếu tố như trên, giá dầu ngày 6 tháng 3 ghi nhận giá dầu thô ngọt nhẹ WTI giao tháng 4 năm 2022 trên sàn New York Mercantile Exchange.
Đứng ở mức 115,00 đô la Mỹ trên thùng, tăng 7,33 đô la Mỹ trên thùng trong phiên.
Là mức cao nhất kể từ tháng 9 năm 2009.
Trong khi đó, giá dầu Brent giao tháng 5 năm 2022 đứng ở mức 118,04 đô la Mỹ trên thùng.
Tăng 7,58 đô la Mỹ trên thùng trong phiên, là mức cao nhất kể từ tháng 2 năm 2013.
Tại thị trường trong nước, hiện giá xăng dầu ngày 6 tháng 3 được niêm yết phổ biến trên thị trường như sau.
Giá xăng E5 RON 92 không cao hơn 25.532 đồng trên lít, giá xăng RON 95 không cao hơn 26.285 đồng trên lít.
Giá dầu diesel 0,05 S không cao hơn 20.801 đồng trên lít, giá dầu hỏa không cao hơn 19.509 đồng trên lít.
Giá dầu mazut 180 CTS 3,5 S không cao hơn 17.932 đồng trên kg.
Bước sang tuần giao dịch từ ngày 7 tháng 3, giá dầu thô được dự báo sẽ tiếp tục giao dịch tích cực.
Khi mà nguồn cung dầu thô chưa có dấu hiệu được cải thiện, thậm chí có khả năng bị thắt chặt hơn.
Còn nhu cầu tiêu thụ thì vẫn đang trên đà phục hồi tốt.
động lực kép này được sử dụng bằng nguồn cung dầu thô
Được nhiều chuyên gia đánh giá sẽ đẩy giá dầu sớm vượt qua mức 120 đô la Mỹ trên thùng.
Nếu cuộc xung đột Nga-Ukraine tiếp tục kéo dài.